Trú tại khóm Bình Long 1, phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân. Theo cáo trạng, khoảng tháng 9 năm 2020, Phi sử dụng tài khoản Facebook Phi Kim kết bạn với một số tài khoản Facebook là thành viên của Tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời do Đào Minh Quân cầm đầu, rồi thường xuyên theo dõi, bình luận, chia sẻ các bài viết, video clip, hình ảnh có nội dung tuyên truyền chống phá Đảng, Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, ca ngợi chế độ Việt Nam Cộng hòa và Đào Minh Quân.
Đến cuối tháng 12 năm 2020, Phi làm hồ sơ xin gia nhập tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Và tham gia họp trực tuyến với tổ chức nhiều lần, được các thành viên trao đổi, bàn bạc các vấn đề liên quan đến hoạt động của tổ chức, hướng dẫn, đào tạo, huấn luyện phương thức hoạt động.
Ngoài ra, Phi còn đăng ký tham gia trưng cầu dân ý bầu Đào Minh Quân làm Tổng thống đệ tam Việt Nam Cộng Hòa.
Theo kết luận giám định của Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh An Giang, những video clip và các trang tài liệu thu giữ từ tài khoản Facebook Phi Kim của Phi có nội dung hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Ngày 15 tháng 7 năm 2021, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can Phi để tạm giam, đồng thời thu giữ nhiều vật chứng có liên quan.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Lê Thị Kim Phi 6 năm tù về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Công an thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau vừa phối hợp cùng với công an tỉnh Bình Dương bắt và di lý.
Đối tượng Nguyễn Thanh Nguyễn sinh năm 1980, trú tại xã Thạnh Phú, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau, về Cà Mau để tiếp tục điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ, vào tối ngày 28 tháng 12 năm 2021, anh Phan Văn Được, chú tỉnh An Giang, điều khiển phương tiện mô tô vi phạm lỗi nồng độ cồn và bị tổ công tác.
Đảm bảo an ninh trật tự ban đêm, tổ 21 công an tỉnh Cà Mau phát hiện, lập biên bản.
Sau đó anh được gặp Nguyễn Thanh Nguyễn, tự xưng là công an, có thể lấy xe trước thời hạn với điều kiện phải đưa cho Nguyễn 4 triệu đồng.
Đến ngày 30 tháng 12 năm 2021, lợi dụng sự mất cảnh giác của bị hại, Nguyễn đã lấy đi 3 triệu 500 nghìn đồng và một điện thoại di động.
Sau đó nói anh Được đến kho chứa xe vi phạm để nhận lại xe, nhưng khi đến địa điểm trên thì anh Được mới phát hiện là đã bị lừa đảo, còn Nguyễn bỏ trốn cho đến khi bị bắt.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn đã khai nhận có liên quan.
Đến một số vụ lừa đảo khác, hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Hôm nay 16 tháng 3, Công an huyện Đông Anh, Hà Nội cho biết là đơn vị đang tạm giữ hình sự 18 thanh thiếu niên có độ tuổi từ 16 cho đến 20 tuổi, sinh sống chủ yếu trên địa bàn huyện Đông Anh để làm rõ về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Đây không phải lần đầu tiên các vụ việc như thế này được phát hiện bắt giữ.
Điều này đòi hỏi công tác đấu tranh xử lý.
Cần phải mạnh tay hơn nữa, thậm chí là phải xử lý hình sự để tạo sức gian đe.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Khoảng 20 thanh thiếu niên đèo nhau trên nhiều xe máy, cầm theo giáo dài tự chế, dao nhọn, gậy gỗ, tuyếp sắt đi thành hàng náo loạn khu vực trục đường kinh tế miền Đông, đường Cao Lỗ, quốc lộ 3 thuộc địa phận huyện Đông Anh.
Qua công tác nắm tình hình trên mạng xã hội và các nguồn trinh sát, công an huyện Đông Anh đã bắt giữ nhóm đối tượng.
Hành vi mà phóng xe, sử dụng xe máy phóng nhanh, lạng lách, bốc đầu, mang theo hung khí và gây rối trật tự công cộng trên đường thì hành vi trên là hành vi vi phạm pháp luật, phạm vào tội gây rối trật tự công cộng và sẽ bị nghiêm trị.
Tại cơ quan công an, 18 đối tượng được xác định do thanh niên Đỗ Minh Hiếu sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại Vân Hà, Đông Anh, Hà Nội cầm đầu.
Chỉ vì xảy ra mâu thuẫn với một nhóm thanh niên khác mà Hiếu đã tập hợp các thanh niên này mang theo hung khí đi trả thù.
Nhóm đối tượng chửi bọn cháu, đuổi bọn cháu thì ngày hôm sau thì có bọn cháu đã chuẩn bị hung khí, cả một bạn cháu chuẩn bị hung khí là đi tìm nhóm đối tượng sau. Số hung khí đấy là có một phần bọn cháu đi mượn, cả một phần số bọn cháu tự làm. Lúc có cầm hung khí đi ra đường thì bọn cháu tưởng là hay, cảm giác là hưng phấn, bọn cháu thích thể hiện. Nhưng bây giờ bọn cháu thấy.
Dao phóng lợn, xe máy tháo hoặc che biển số. Các đối tượng đều là thanh thiếu niên từ 16 đến 20 tuổi.
Thời gian qua, các vụ việc tương tự đã được lực lượng chức năng phát hiện xử lý.
Do không có tiền tiêu xài nên vào sáng ngày 3 tháng 2, Sang nảy sinh ý định trộm cắp tài sản.
Sau đó Sang đi bộ qua nhiều tuyến đường.
Khi đến một nhà dân ở đường Chu Văn An, phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá.
Thì phát hiện chủ nhà đang nằm ngủ nên Sang lẻn vào lấy trộm một điện thoại di động.
Thì bị chủ nhà phát hiện đuổi theo, truy hô mọi người vây bắt, được giao cho cơ quan công an xử lý.
Danh Sang từng có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Gần đây nhất, Giang bị Tòa án Nhân dân thành phố Rạch Giá xử phạt 1 năm 6 tháng tù.
Nhưng khi vừa ra khỏi trại giam chưa được bao lâu thì Giang lại tiếp tục phạm tội.
Nhưng cho dù vậy, thực trạng xe quá tải vẫn còn không ít lái xe, chủ xe, doanh nghiệp.
Bất chấp vi phạm, trong thời gian vừa qua thực hiện cao điểm xử lý xe quá tải trên các tuyến cao tốc của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Lực lượng chức năng đã phát hiện không ít những vi phạm.
Ghi nhận sau của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Phương tiện mang biển kiểm soát 00559 chở hoa quả từ Bình Thuận đi Hà Nội.
Khi đến cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ đã bị lực lượng cảnh sát giao thông dừng xe kiểm tra.
Sau khi thực hiện cân tải trọng tại chỗ, phương tiện này đã vượt quá tải trọng hơn 39.
Với vi phạm như vậy, lái xe và chủ phương tiện bị phạt hành chính lên đến 11 triệu đồng.
Đồng thời tước giấy phép lái xe và phù hiệu vận tải của xe 2 tháng.
Đây chỉ là một trong khá nhiều trường hợp đã được xử lý trong thời gian vừa qua trên cao tốc này.
Theo số liệu thống kê, chỉ tính riêng trên cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ.
Sau một tuần giao quân, lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý 120 trường hợp xe chở quá tải trọng.
Tước giấy phép lái xe 38 trường hợp, tước 50 phù hiệu vận tải của các xe vi phạm.
Đánh giá của lực lượng chức năng thì tình trạng vi phạm tải trọng đã giảm khá nhiều.
Tuy nhiên, vẫn còn một số ít phương tiện vi phạm.
Đa số là các phương tiện xe tải đường dài.
Để tăng tính hiệu quả xử lý phương tiện chở quá tải.
Thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tăng cường phối hợp với các địa phương dọc tuyến cao tốc. Cũng thông báo yêu cầu các địa phương cùng phối hợp.
Đồng thời lập danh sách gửi Cục Đăng kiểm Việt Nam để cảnh báo, yêu cầu khôi phục như trước khi kiểm định.
Thời gian thực hiện kế hoạch bắt đầu từ ngày 15 tháng 3 đến hết ngày 14 tháng 12 năm 2022. Kính chào quý vị khán giả, bây giờ là những tin tức cập nhật trong bản tin 113 online. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.

Vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng đối với vụ việc nêu trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với bị can Mai Tuấn Anh.
Nguyên Tổng Giám đốc, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Tổng công ty VEC về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với Trần Văn Tám.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với 5 bị can: Nguyễn Mạnh Hùng, nguyên Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty VEC.
Xác nhận nghiệm thu các gói thầu thuộc giai đoạn 2 của dự án này, dẫn đến đưa công trình xây dựng không đảm bảo chất lượng vào khai thác sử dụng, gây thiệt hại nghiêm trọng đến tài sản nhà nước.